Ngày 30 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết vừa ban hành kế hoạch hành động ngăn chặn.
Và ứng phó khẩn cấp đối với khả năng bệnh dịch tả lợn châu Phi có nguy cơ xâm nhiễm trên địa bàn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai sẽ chi 17,3 tỷ đồng nhằm chủ động phòng chống hiệu quả dịch tả lợn châu Phi.
Khống chế dập tắt dịch bệnh khi mới phát hiện và còn ở diện hẹp.
Sẵn sàng ứng phó nhằm giảm thiểu nguy cơ lây lan, bảo đảm cho sản xuất chăn nuôi phát triển.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố có kế hoạch cụ thể.
Để triển khai ngay và phù hợp với điều kiện thực tế của từng địa phương.
Hiện Đồng Nai được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước với tổng đàn lên đến hơn 2,2 triệu con.
Có nhiều tuyến giao thông huyết mạch đi qua địa bàn nên nguy cơ lây nhiễm là rất cao.
Trường hợp xảy ra bệnh dịch tả lợn châu Phi sẽ gây ra thiệt hại rất lớn không chỉ cho địa phương mà còn của cả nước.
Do đó cần phải triển khai kế hoạch ngăn chặn và ứng phó khẩn cấp đối với khả năng dịch bệnh xâm nhập.